Thưa quý vị, sáng nay 21 tháng 4 tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã phát lệnh khởi công dự án tuyến cao tốc cửa khẩu Hữu Nghị Chi Lăng, dự án cuối cùng nối cao tốc Bắc Nam phía Đông. Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn. Dự án tuyến cao tốc cửa khẩu Hữu Nghị Chi Lăng được đầu tư theo phương thức đối tác công tư với tổng mức đầu tư trên 11.000 tỷ đồng, trong đó vốn ngân sách nhà nước tham gia dự án gần 5,5 nghìn tỷ đồng, vốn nhà đầu tư thu xếp trên 5,5 nghìn tỷ đồng. Dự án dự kiến hoàn thành trong năm 2026, thời gian thu phí và vận hành khai thác là 25 năm 8 tháng. Dự án tuyến cao tốc cửa khẩu Hữu Nghị Chi Lăng được thực hiện trên địa bàn các huyện Chi Lăng, Cao Lộc, Văn Lãng và thành phố Lạng Sơn với tổng
Quan trọng là ước vọng nhiều đời nay của đồng bào các dân tộc tỉnh Lạng Sơn, góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh của nền kinh tế, tạo dư địa, động lực phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Ninh và khu vực Đông Bắc Bộ. Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng biểu dương tỉnh Lạng Sơn, các bộ, ngành, tập đoàn Đèo Cả, các đơn vị liên quan đã vượt qua rất nhiều khó khăn, luôn đổi mới sáng tạo, vượt nắng thắng mưa, thực hiện khối lượng công việc rất lớn trong quá trình chuẩn bị dự án. Cảm ơn nhân dân đã nhường đất cho dự án.
Thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu tỉnh Lạng Sơn thực hiện nghiêm túc các quy định của pháp luật, chủ trương của Đảng, động viên nhân dân nhường đất cho dự án, bảo đảm đời sống của nhân dân đến nơi ở mới bằng hoặc tốt hơn nơi ở cũ, phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành, chủ động, tích cực.
Các bộ ngành cũng phải phối hợp chặt chẽ với chủ đầu tư, nhà thầu, chính phủ cùng với địa phương chủ đầu tư, nhà thầu nỗ lực với tinh thần khó khăn ở đâu giải quyết ở đó, tăng cường giám sát, kiểm tra, đôn đốc.
Đối với các doanh nghiệp, nhà đầu tư BOT và các nhà thầu thi công, Thủ tướng yêu cầu phát huy tinh thần trách nhiệm cao nhất, rà soát, bám sát, có kế hoạch, phương án, giải pháp cụ thể, bảo đảm chất lượng và tiến độ công trình theo từng tuần, từng tháng.
Nhà đầu tư BOT phải thực hiện đúng hợp đồng và các nội dung đã cam kết. Các nhà thầu thi công, đơn vị tư vấn phải bảo đảm thi công đúng tiến độ, chất lượng, không kéo dài, phải chống lãng phí, tham nhũng tiêu cực, đã cam kết là phải làm, đã làm phải có hiệu quả.
Cùng với đó, các nhà thầu thi công và tư vấn giám sát lưu ý phải chủ động, tích cực triển khai dự án, bảo đảm đạt tiêu chí mẫu mực về quản lý tiến độ, chất lượng, mỹ quan, thực hiện đúng quy định của pháp luật về quản lý chất lượng công trình, bảo đảm tuyệt đối an toàn lao động và vệ sinh môi trường trong quá trình thi công, góp phần nâng cao đời sống vật chất tinh thần của nhân dân ở vùng dự án đi qua, thiết kế mang bản sắc văn hóa truyền thống, tạo cảnh quan kiến trúc đẹp.
Thủ tướng tin tưởng với truyền thống cách mạng hào hùng của tỉnh Lạng Sơn, nỗ lực vào cuộc của các bộ ngành, đơn vị quyết tâm phấn đấu hoàn thành dự án vào năm 2026.
Nhân sự kiện, Thủ tướng Phạm Minh Chính và lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn trao quà tặng của Ban vận động Quỹ vì người nghèo tỉnh Lạng Sơn hỗ trợ cho 30 hộ dân trong vùng dự án trên địa bàn, mỗi hộ một nhà đại đoàn kết trị giá 50 triệu đồng. Thủ tướng cũng đã tặng quà động viên các đơn vị thi công trên công trường. Xin được trân trọng.
Thời tiết tại khu vực miền Trung Tây Nguyên đang bước vào mùa nắng nóng gay gắt, nhu cầu sử dụng điện đang tăng cao. Trước tình hình đó, Tổng công ty Điện lực miền Trung cùng các đơn vị trực thuộc đã xây dựng nhiều giải pháp quyết liệt thực hiện mục tiêu bảo đảm cung cấp đủ điện trong mùa nắng nóng năm.
Để ứng phó với mùa khô năm nay, Công ty Điện lực Đà Nẵng đã triển khai công tác sửa chữa, bảo trì, xử lý dứt điểm các tồn tại, đẩy nhanh đầu tư xây dựng lưới điện.
Nhiều tháng qua, Điện lực Đà Nẵng đã thực hiện nhiều hạng mục cải tạo, đầu tư nâng cấp, triển khai các công trình hiện đại hóa, tự động hóa lưới điện, đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án trung hạ thế, đặc biệt là các công trình cần thiết phải đưa vào vận hành trước hè năm.
2024. Chúng tôi cũng đã triển khai các cái bước các cán bộ nhân viên thường xuyên đi kiểm tra ngày, kiểm tra đêm, kiểm tra những cái điểm tiếp xúc rồi kỹ thuật trên lưới điện nhằm là hạn chế thấp nhất cái sự cố xảy ra do hiện tượng quá tải.
Theo thông tin từ Tổng Công ty Điện lực miền Trung, năm 2024 dự kiến công suất cực đại sẽ đạt 4.194 MW, tăng 10,4% so với năm 2023.
Trong những ngày nắng nóng cao nhất mùa khô năm 2024, dự kiến sản lượng đạt 87,6 triệu kWh trên ngày, tăng 8,4% so với ngày cao nhất năm trước.
Ngay từ đầu năm như tôi đã báo cáo thì cũng đẩy mạnh cái việc là đầu tiên đó là việc sửa chữa, rà soát cái việc sửa chữa bảo dưỡng.
Các cái thiết bị thì chúng tôi đã hoàn thành cái việc này là từ trong 31 tháng 3 năm 2024.
Ngoài ra chúng tôi cũng đẩy mạnh việc ứng dụng các cái công nghệ trong cái việc nâng cao cái tính ổn định cũng như là độ tin cậy của hệ thống điện.
Để bảo đảm vận hành lưới điện và đảm bảo tăng trưởng phụ tải hàng năm, đặc biệt phụ tải tăng cao vào cao điểm mùa khô.
Tổng công ty Điện lực miền Trung đã tập trung đầu tư xây dựng các dự án công trình nguồn và lưới điện trên địa bàn các tỉnh thành phố miền Trung Tây Nguyên.
Trong thời gian cao điểm nắng nóng, trên cơ sở các phụ tải quan trọng, ưu tiên các công ty điện lực xem xét bố trí máy phát điện diesel dự phòng.
Bố trí người trực tại các trạm biến áp 110 kV cấp điện cho các địa điểm diễn ra các hoạt động chính trị, văn hóa lớn diễn ra trong khu vực.
Ngành du lịch Đà Nẵng đã và đang đưa vào khai thác nhiều sản phẩm du lịch mới nhằm phục hồi du lịch trên địa bàn.
Và cũng đã có những bước chuẩn bị chắc chắn để đón mùa cao điểm du lịch trong năm, hứa hẹn nhiều hoạt động hấp dẫn dành cho người dân và du khách.
Trong quý 1 năm nay, Đà Nẵng đã đạt được nhiều con số ấn tượng.
Tổng lượt khách du lịch đến với thành phố kể cả khách nội địa và quốc tế ước đạt gần 1,9 triệu lượt, tăng gần 25% so với cùng kỳ.
Cùng với đó, doanh thu về lữ hành, lưu trú và các dịch vụ ăn uống cũng tăng khoảng 25% so với quý 1 năm trước.
Trong năm 2024, ngành du lịch thành phố đặt mục tiêu đón 8,42 triệu lượt.

Trong thời gian sắp tới. Trong bối cảnh cạnh tranh giữa các điểm đến du lịch cả trong và ngoài nước, du lịch Đà Nẵng hướng tới mục tiêu trở thành trung tâm du lịch và tổ chức sự kiện tầm quốc tế.
Địa điểm du lịch khác cùng với các khu dịch vụ như nhà hàng, khách sạn, khu vui chơi giải trí cũng đã sẵn sàng để đón mùa du lịch cao điểm.
Mưa to kèm theo rông lốc từ đêm ngày 19 tháng 4 đã gây ra nhiều thiệt hại về nhà cửa và cây trồng trên địa bàn tỉnh Yên Bái và Cao Bằng.
Ngay sau thiên tai, lực lượng chức năng các địa phương đã khẩn trương thống kê thiệt hại, đồng thời giúp người dân khắc phục hậu quả.
Mưa to kèm dông lốc đã gây nhiều thiệt hại, chủ yếu ở huyện Lục Yên và huyện Văn Chấn của tỉnh Yên Bái.
Trong đó có 2 người bị thương nhẹ đều của huyện Lục Yên. 150 nhà ở và 2 nhà xưởng bị đổ sập và tốc mái.
Trong đó huyện Lục Yên có 147 nhà với 3 nhà bị sập đổ hoàn toàn, huyện Văn Chấn có 3 nhà tốc mái.
Mưa rông lốc cũng làm thiệt hại hơn 224 hecta ngô và cây lâm nghiệp, thiệt hại ước tính khoảng 2,5 tỷ đồng.
Ngay sau thiên tai, lực lượng chức năng các địa phương đã khẩn trương thống kê và khắc phục thiệt hại, thăm hỏi, động viên gia đình người bị thương.
Riêng đối với các nhà bị đổ sập hoàn toàn, địa phương đã huy động lực lượng tại chỗ để giúp các hộ dân dọn dẹp vệ sinh, dựng lán tạm, ổn định cuộc sống.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài trong 5 ngày, dự đoán lượng du khách đến Hà Giang sẽ gia tăng đột biến.
Để bảo đảm an toàn giao thông, Cảnh sát giao thông Hà Giang đã lên kế hoạch tăng cường tuần tra kiểm soát.
Tập trung vào các nhóm lỗi vi phạm là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Cảnh sát giao thông Hà Giang đã cử lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Như đèo Mã Pí Lèng, cổng trời Quản Bạ, cột cờ quốc gia Lũng Cú.
Phối hợp chặt chẽ với công an các địa phương, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm an toàn giao thông.